Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết đáng chú ý nhất vẫn là tại khu vực Trung Bộ.
Khi tại đây chịu tác động của gió đông bắc kết hợp với nhiễu động gió đông từ biển thổi vào.
Nên tại các phần từ Hà Tĩnh đến khu vực Khánh Hòa có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 70 đến 150 mm.
Có nơi là trên 250 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Phần còn lại của Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An.
Và khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có mưa rông.
Nhưng cả diện và lượng đều không quá mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại Trung Bộ giảm nhẹ.
Cao nhất ngày mai ở mức là 26 đến 29 độ.
Lui xuống khu vực phía Nam.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Do nhiễu động của gió đông.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa.
Có ban ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 25 hai mươi tám độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Trở ra Bắc Bộ.
Tại đây vẫn chịu tác động của gió đông bắc suy yếu.
Nên chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ngày có nắng với nền nhiệt là từ 18 đến 28 độ.
Đến với thông tin trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió đông bắc cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây mạnh dần lên cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 29 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có nơi xảy ra sương mù.
Trưa chiều có lúc hửng nắng nhẹ, gió nhẹ.
Đêm và sáng trời rét.
nhiệt độ từ mười tám đến hai mươi bảy độ